Tạp. Vận chuyển, buôn bán lâm sản cơ bản đã giảm, tuy nhiên vẫn còn xảy ra mức độ tinh vi, xảo quyệt hơn.
Đặc biệt là hiện tượng cháy rừng còn diễn ra rất phức tạp, xảy ra quanh năm.
Nhận thức rất rõ về sự nguy hại của cháy rừng.
Từ nhiều năm nay, hạt kiểm lâm Cẩm Phả đặc biệt quan tâm đến công tác này.
Hạt đã từng bước được huấn luyện chính quy, trang bị tốt hơn, hiện đại hóa hơn về trang thiết bị.
Cũng như trình độ chuyên môn trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Đối với công tác phát triển rừng đấy.
Thì trong những năm gần đây đấy thì lực lượng kiểm lâm chúng tôi là cũng làm thêm cái nhiệm vụ này nữa. Đấy.
Nó là nhiệm vụ mới, thế nhưng mà anh em chúng tôi xác định là cũng phải tìm tòi các cái tài liệu.
Cũng như là các cái chủ trương hướng dẫn của cấp trên, trên Chi cục Kiểm lâm xuống trên hạt.
Anh em địa bàn dưới chúng tôi là cũng thường xuyên phối kết hợp với lại chính quyền địa phương.
Là làm tốt công tác tuyên truyền hướng dẫn cho các chủ rừng ở dưới địa bàn.
Là làm tốt các công tác trồng rừng, chăm sóc, bảo vệ, rồi quản lý sử dụng.
Và đặc biệt là hướng dẫn cho bà con trong các công tác như phát triển các vườn ươm.
Thế rồi là công tác trồng, chăm sóc và quản lý bảo vệ đối với các cái.

Cẩm Phả có trên 26.300 hectare đất lâm nghiệp, chiếm gần 60% đất tự nhiên.
Trong đó có 21.100 hectare đất có rừng, 5.200 hectare đất không có rừng.
Điều đáng nói là đối với diện tích đất có rừng thì rừng sản xuất trên 15 hectare, rừng phòng hộ gần 6 hectare.
Đến nay tất cả các diện tích này đều đã được giao cho các chủ rừng.
Trong đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Cẩm Phả được giao trồng, chăm sóc và bảo vệ gần 13.000 hectare rừng sản xuất.
Hơn 2.000 hectare rừng còn lại được giao cho các hộ dân phát triển kinh tế.
Riêng diện tích rừng phòng hộ giao cho các xã phường quản lý.
Ngoài cái quản lý bảo vệ thì có còn cái phát triển rừng.
Với tỉnh Quảng Ninh thì lực lượng kiểm lâm thì bây giờ là cũng trực thuộc cơ sở.
Cho nên là ngoài cái việc bảo vệ và phòng cháy cháy rừng thì còn cái việc là quản lý giống, nguồn giống để cái chất lượng giống tốt.
Để cho chúng tôi cũng an tâm về cái nguồn giống và xuất xứ, rồi là các công tác khác của lực lượng kiểm lâm.
Có thể thấy việc phát huy vai trò của chủ rừng đã giúp cho thành phố Cẩm Phả triển khai hiệu quả công tác quản lý.
Bảo vệ, phát triển rừng thời gian qua.
Nhất là trong công tác phòng chống cháy rừng.
Hiện nay các chủ rừng quản lý bảo vệ rừng của mình rất tốt.
Điều này là rất hợp lý vì thực tế khi rừng đã trở thành tài sản riêng.
Thì người dân sẽ là người tích cực chăm sóc và bảo vệ rừng của mình.
Đối với này là kiểm lâm thì trước hết là chúng tôi thực hiện tốt các cái công tác.
Thứ nhất là tuyên truyền cho nhân dân để nhân dân đi đúng hướng công tác bảo vệ và phát triển rừng.
Cái thứ hai nữa là cũng hướng dẫn nhân dân để phát triển kinh tế nghề rừng.
Xen với lại cái việc mà trồng các loài cây ăn quả khác để phát triển kinh tế gia đình, lấy ngắn nuôi dài. Đấy. Thế thì.
Thứ ba nữa là cũng phải thường xuyên tiếp xúc với dân, trao đổi với dân.
Để mà giúp đỡ dân, để tháo gỡ những khó khăn trong cái cuộc sống.
Trong cái công tác bảo vệ và phát triển rừng để nhằm đảm bảo giữ bền vững được các cái diện tích rừng.
Và vừa phát huy được cái hiệu quả kinh tế, vừa có cái tốt về môi trường.
Đây là một sự chuyển biến mang tính chiến lược trong việc bảo toàn vốn tài nguyên rừng.
Sự chuyển dịch từ nền kinh tế lâm nghiệp quốc doanh bao chiếm đất đai.
Sang nền lâm nghiệp xã hội hóa có tính chất toàn dân.
Với hình thức tổ chức sản xuất đến hộ gia đình đã tạo nên sự ổn định.
Về sản xuất cũng như đời sống của nhân.
sản xuất cũng như đời sống của nhân dân

Của dân này, rồi sự hỗ trợ của trên nữa, thì đời sống nhân dân là tăng lên rõ ràng. Trong quá trình xây dựng và phát triển, tổ chức của lực lượng kiểm lâm đã có nhiều thay đổi.
Nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước.
Qua từng thời kỳ. Người cán bộ kiểm lâm hôm nay không đơn thuần là người thừa hành pháp luật.
Mà còn thực hiện các nhiệm vụ phát triển rừng, hướng dẫn người dân làm giàu từ nghề rừng.
Công tác phát triển rừng của thành phố Cẩm Phả nó được tốt hơn đấy.
Thì chúng tôi nghĩ là trước hết là phải có cái sự hỗ trợ của cấp trên về cái hướng đi.
Ví dụ như là bây giờ.
Phát triển ở khu vực này thì cần cái loài cây gì?
Còn đối với các diện tích ở vùng sâu vùng xa thì sẽ từng bước vận động nhân dân.
Để mà thực hiện tốt cái trồng các cái loài cây mà có giá trị kinh tế cao.
Thế rồi là cây bản địa để làm sao mà đáp ứng được cái đời sống kinh tế lâu dài.
Cũng như là đáp ứng được cái môi trường của trên địa bàn thành phố công nghiệp.
Công tác ngăn chặn tình trạng phá rừng trái phép.
Giám sát phát hiện xử lý kịp thời các vụ lấn chiếm rừng và đất lâm nghiệp.
Như vậy, số các vụ lấn chiếm hàng năm đã giảm đáng kể.
Một việc làm thiết thực của tri cục chính là phát triển rừng để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Diện tích rừng trồng đều tăng qua các năm.
Đặc biệt, hạt đã làm tốt công tác tham mưu cho chính quyền địa phương.
Nhất là công tác quản lý bảo vệ và đặc biệt là công tác phát triển rừng tại địa phương.
Xác định cái chức năng nhiệm vụ.
Của lực lượng kiểm lâm có một cái hệ thống ngành dọc thống nhất từ trung ương đến các địa phương.
Đối với Chi cục Kiểm lâm thì chúng tôi xác định là cái cơ quan tham mưu giúp việc cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Để thực hiện cái chức năng quản lý nhà nước ở trên cấp tỉnh.
Còn các cái hạt kiểm lâm thì được xác định là cái cơ quan tham mưu giúp việc cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Để thực hiện cái chức năng quản lý nhà nước ở cái cấp huyện thị thành phố.
Và ở dưới các cái xã thì chúng tôi có các hệ thống kiểm lâm địa bàn.
Các đồng chí là cái lực lượng nòng cốt để tham mưu giúp việc cho Ủy ban nhân dân các xã.
Trong cái việc thực hiện cái chức năng về công tác quản lý bảo vệ rừng của các xã.
Cái việc đó thì trong thời gian vừa qua thì có một cái sự chỉ đạo rất là thống nhất.
Từ cấp tỉnh đến cấp huyện và đến cấp xã.
Và lực lượng kiểm lâm có thể nói là đã thực hiện tốt với cái vai trò là cơ quan tham mưu.
Giúp việc cho cấp ủy chính quyền địa phương các cấp trong việc thực hiện công tác quản lý nhà nước về lâm nghiệp.
Cũng như là công tác quản lý bảo vệ rừng.
Chống tàn phá rừng, phòng cháy chữa cháy rừng và phát triển rừng trên địa bàn toàn tỉnh.
Mặc dù phải quản lý diện tích rừng rộng lớn trong khi lực lượng lại mỏng.
Nhưng trong những năm qua, bằng nhiều giải pháp, hạt kiểm lâm thành phố Cẩm Phả nói riêng.
và Tri cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Ninh nói chung đã nỗ lực để bảo vệ và phát triển rừng.
Nâng cao độ che phủ rừng. Xác định lấy dân làm gốc trong công tác giữ rừng.
Những năm qua, lực lượng kiểm lâm đóng vai trò quan trọng và tiên phong.
Trong công tác giao đất giao rừng, biến đất rừng đều có chủ quản lý.
Từ đó nâng cao hiệu quả sử dụng rừng, bảo vệ và phát triển rừng.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh đã có trên 70% diện tích đất lâm nghiệp.
Đã giao cho các cá nhân tổ chức.
Nhờ vậy không chỉ hạn chế tình trạng tàn phá rừng.
Mà ngược lại, mỗi năm toàn tỉnh đều đạt thêm khoảng 10.000 hectare rừng trồng mới.
Nâng cao diện tích rừng sản xuất, mang lại thu nhập từ khai thác gỗ.
Lâm sản ngoài gỗ và sản phẩm khác từ trang trại vườn rừng cho người dân. Thì chúng tôi xác định cái việc mà bảo vệ phát triển rừng ấy là phải hướng tới đáp ứng cái nhu cầu hưởng lợi và tạo ra các giá trị hiệu quả cho người bảo vệ và phát triển rừng, và coi đây là động.
Để họ phát triển rừng. Còn về giải pháp thì chúng tôi thúc đẩy và hỗ trợ quá trình xã hội hóa nghề rừng để thu hút sự tham gia.
Của các thành phần kinh tế, của tư nhân, của doanh nghiệp.
Vào trong một cái chuỗi giá trị lâm nghiệp.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, chúng ta đang thực hiện công cuộc đổi mới.
Phát triển nhanh và bền vững, thì ngành lâm nghiệp đóng vai trò quan trọng.
Trước yêu cầu thích ứng với biến đổi.
Khí hậu và bảo tồn giá trị sinh học, văn hóa gắn với sử dụng hài hòa.
Các lợi ích về kinh tế và phát triển ngành lâm nghiệp.
Để tạo thêm việc làm, nâng cao thu nhập, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Bảo đảm quốc phòng an ninh với nhiều thời cơ và thách thức mới.
Trong điều kiện toàn cầu hóa.
Do vậy, nhiệm vụ quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Càng trở nên cần thiết và nhiều thách thức hơn.
Đây vừa là nhiệm vụ, vừa là vinh dự mà Đảng và Nhà nước giao cho ngành kiểm lâm.
Trong thời kỳ mới.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong 45 năm hình thành và phát triển,
Ngành kiểm lâm Việt Nam luôn nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Quản lý và bảo vệ rừng.
Cho đến nay.
Thời cơ và vận hội mới đòi hỏi lực lượng kiểm lâm phải thực sự đổi mới về chất.
Từ tổ chức và xây dựng lực lượng đến tư duy và phương pháp hoạt động.
Tranh thủ sự chỉ đạo của cấp ủy và chính quyền các cấp.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành liên quan.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục.
Không ngừng rèn luyện phẩm chất và năng lực.
Để lực lượng kiểm lâm có thể hoàn thành được những nhiệm vụ nặng nề.
Mà nhà nước và nhân dân đã tin cậy giao cho.
Mãi mãi xứng đáng là người chiến sĩ tiên phong trong sự nghiệp quản lý, bảo vệ rừng.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nông nghiệp chuyển động thng.
Com. Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ sáu, 13 giờ 15 phút ngày thứ bảy hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra quý vị cũng có thể truy cập vào trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.